Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đoàn công tác đã làm việc với tỉnh Bắc Ninh về thực trạng tình hình đầu tư nước ngoài tại địa phương để hoàn thiện đề án trình Bộ Chính trị.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao kết quả trong thu hút FDI của tỉnh Bắc Ninh trong những năm qua, những đề xuất kiến nghị của tỉnh cụ thể, sát thực với cuộc sống.
Phó Thủ tướng khẳng định các doanh nghiệp FDI đã đóng góp không nhỏ vào thành tích chung của tỉnh Bắc Ninh, trong đó nhiều dự án tạo động lực không chỉ phát triển tỉnh Bắc Ninh mà còn trong cả nước.
Phó Thủ tướng đề nghị tỉnh Bắc Ninh phải làm quy hoạch công nghiệp gắn với phát triển đô thị trong quá trình xây dựng thành phố trực thuộc Trung ương, đồng thời quan tâm đến phát triển bền vững, chăm lo phát triển doanh nghiệp trong nước cùng với FDI.
Trong thời gian tới, Bắc Ninh tiếp tục thu hút mạnh mẽ vốn đầu tư nước ngoài, thể hiện quan điểm nội lực là quyết định nhưng ngoại lực là quan trọng, xây dựng một nền kinh tế độc lập tự chủ gắn với hội nhập quốc tế.